Phát triển bền vững doanh nghiệp, bài học kinh nghiệm từ đại dịch COVID-19.
Đó là chủ đề của cuộc tọa đàm diễn ra vào sáng nay do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Và Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam phối hợp tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
Đại dịch COVID-19 tạo áp lực quản lý xã hội và phát triển kinh tế chưa từng có cho các nước.
Doanh nghiệp trên toàn thế giới cũng như cho Việt Nam.
Những hệ lụy tiêu cực của đại dịch ngày càng gia tăng, cùng với sự kéo dài thời gian lan rộng.
Và năng lực kiểm soát, khống chế dịch bệnh này cả ở cấp vĩ mô và vi mô.
Trong quý I năm 2020, phản ánh xu hướng khó khăn chung của các nước trên thế giới gắn với đại dịch COVID-19.
Kinh tế Việt Nam cũng chịu nhiều tổn thất, khó khăn hơn so với cùng kỳ năm trước.
Theo cả hai hướng trái ngược nhau.
Một mặt, tăng lạm phát, thất nghiệp và số doanh nghiệp dừng hoạt động phá sản.
Dư nợ tín dụng dự kiến bị ảnh hưởng bởi dịch lên đến khoảng 2 triệu tỷ đồng.
Chiếm khoảng 23% dư nợ toàn hệ thống, tiềm ẩn nhiều rủi ro đối với hoạt động ngân hàng.
Tại cuộc tọa đàm, đại diện các doanh nghiệp đã chia sẻ về khó khăn trong lĩnh vực hậu Covid-19 tại Việt Nam.
Đại diện VCCI và các doanh nghiệp cũng thống nhất kế hoạch chiến lược trong thời gian tới.
Đó là nhận diện và kịp thời có những thay đổi cả trong tư duy.
Cũng như trong phương thức quản lý nhà nước, quản trị doanh nghiệp.
Theo tâm thế mới, sống chung với dịch bệnh, thực hiện kinh doanh an toàn.
Xây dựng các định hướng chiến lược bền vững cho các doanh nghiệp trong thời gian tới.